EVN Hà Nội đã cung cấp số điện thoại đường dây nóng để giải đáp thắc mắc và phản ánh của người thuê nhà về giá điện nhà thuê.
EVN Hà Nội đã thông báo số điện thoại đường dây nóng 1900 1288 để tiếp nhận các phản ánh thắc mắc của người dân về mức giá điện với người thuê nhà.
Sau khi tiếp nhận các thắc mắc, EVN Hà Nội sẽ phối hợp với chính quyền địa phương giải quyết theo đúng quy định của nhà nước.
Ngoài ra, cơ quan này cũng phối hợp với chính quyền địa phương các cấp, công an khu vực để tiến hành rà soát tất cả các khách hàng có nhà cho thuê để ở trên địa bàn.
Đặc biệt là các khu vực có nhiều nhà cho công nhân, sinh viên và người lao động thuê trọ.